Tiền. Tin lời Tú, anh Ngọc chở Tú đi. Khi xe đến đoạn đường vắng, Tú dùng dao đâm anh Ngọc và cướp xe bỏ chạy. Vết thương nặng khiến anh Ngọc tử vong. Ngày hôm sau, Nguyễn Kiên Cường và Hoàng Anh Tú bị bắt. Tội ác phải trả giá, Hoàng Anh Tú nhận bản án tử hình và Nguyễn Kiên Cường nhận bản án 20 năm tù giam. Tạo rất nhiều điều kiện cho con, nhưng con không tự vượt. Thì bây giờ vào cái con đường này nữa thì trước mắt cô cũng không biết thế nào được. Cô chỉ biết là cứ ngày ngày cô tụng kinh niệm Phật này, thờ các cụ gia tiên, bố mẹ mẹ thờ chú, lúc nào cũng một điều, ngày nào cũng mong ước là nhanh chóng Cường cải tạo thật là tốt, sớm được về với cô. Cô dựa vào con lúc nào được, ngày nào tháng nào hay tháng đấy, cô chỉ mong cuối đời cô chỉ mong thế.
Nhà nước đã cho họ cơ hội làm lại cuộc đời. Nhiều người nghĩ rằng khoảng thời gian những người phạm tội phải chịu án phạt trong tù.
Chính là đang phải trả giá về hành vi phạm tội của mình.
Điều đó không sai, nhưng thực chất khoảng thời gian trong trại giam ấy.
Chính là thời gian người phạm tội phải học tập, lao động, cải tạo.
Trở thành một người mới, một người lương thiện để trở về với xã hội, với cộng đồng.
Cuộc sống trong trại giam như thế nào?
Đó là câu hỏi của nhiều người muốn biết câu trả lời.
Hàng ngày, hàng nghìn phạm nhân phải cải tạo để trở thành người lương thiện.
Tại các trại tạm giam trên toàn quốc.
Đó là những ngôi trường đặc biệt.
Trại giam Phú Sơn 4, Bộ Công an, đóng tại địa bàn tỉnh Thái Nguyên.
Hiện đang giáo dục cải tạo cho hàng nghìn phạm nhân với tính chất phạm tội khác nhau.
Đặc biệt là số phạm nhân phạm tội về giết người, cướp tài sản chiếm tỷ lệ cao.
Thường có mức án từ 10 năm đến 30 năm hoặc chung thân.
Chính vì vậy, việc tìm ra phương pháp cải tạo cho số phạm nhân này trở về điểm thiện.
Luôn là trăn trở của ban giám thị và các cán bộ quản giáo Phú Sơn 4.
Bao dung, nhân hậu của cán bộ chiến sĩ đối với những người đang chấp hành án tại các cái đội mà được ban giám thị phân công trách nhiệm để mà cảm hóa, để mà cảm thông, để mà chia sẻ đối với họ.
Với những người đã phạm tội thì việc cải tạo, giáo dục phạm nhân bằng pháp trị là đặc biệt cần thiết.
Phương pháp pháp trị là việc yêu cầu phạm nhân tuân thủ theo đúng quy định của nhà nước.
Và nội quy của trại giam.
Đây là khu giam riêng biệt đối với các phạm nhân vi phạm kỷ luật.
Phạm nhân này là Bùi Văn Biên đã vi phạm nội quy buồng giam trong một lúc không kiềm chế.
Đã xô xát với một phạm nhân cùng phòng.
Hình phạt cho Biên là biệt giam một tuần.
Sau khi nắm bắt được tâm tư, nguyện vọng tội phạm vi phạm.
Cán bộ quản giáo sẽ có biện pháp giáo dục phạm nhân nhận ra hành vi sai phạm và cam kết không tái phạm.
Và quan trọng hơn cả là những phạm nhân vi phạm nội quy kỷ luật sẽ không được xem xét giảm án.
Đây chính là lý do quan trọng nhất làm cho các phạm nhân rất sợ phạm lỗi.
Vì như thế, con đường trở về nhà sẽ càng.

Để đưa kẻ phạm tội vào khuôn.
Khổ thì phải dùng pháp trị.
Nhưng để dẫn dắt người phạm tội hoàn lương thì phải cảm hóa họ bằng đức trị.
Sự kết hợp hài hòa giữa hai phương pháp này không chỉ ở trại giam Phú Sơn 4.
Và đều được áp dụng tại tất cả các trại giam Bộ Công an trên cả nước.
Sự kết hợp đó đã giáo dục, cảm hóa được nhiều phạm nhân từng lầm lỗi.
Tìm thấy đường về với cuộc sống lương thiện.
Có nhiều phương pháp để giáo dục đạo đức, nhận thức xã hội cho phạm nhân.
Đạt hiệu quả.
Trại giam Phú Sơn 4 đã phối hợp với trường tiểu học gần địa bàn.
Mời cô giáo đến mở lớp dạy xóa mù cho phạm nhân.
Nhìn chung là cái lớp này thì đa số là các anh là đều ở Cao Bằng. Đấy.
Dân tộc thiểu số ít người cho nên nhiều anh là trong học tập cũng gặp rất nhiều khó khăn, là tiếng Kinh nói còn chưa sõi, cho nên là khi mà được vào đây dạy thì các cô cũng cố gắng hết sức để tận tâm chỉ bảo để cho các anh ấy nắm bắt được từ cái con chữ cái đầu tiên. Sau này hết 3 tháng thì các anh.
Biết viết cái văn bản cụ thể như là một bức thư và biết tính toán. Phạm A Dìn là người dân tộc Dao, phạm tội vận chuyển trái phép chất cấm.
Dìn không biết viết, nói tiếng Kinh.
Khi vào cải tạo trong trại giam, được học chữ.
Để đọc sách báo, Phạm A Dìn rất vui mừng. Sau 2 tuần thì tôi đã học được biết chữ cái và đọc được những cái bài viết ở trong vở ngắn ngắn. Anh thử đọc. Bé Nga nghĩ gì? Bé Nga nghĩ bà đã già.
Từ chỗ không biết đọc, biết viết, những phạm nhân này đã có thể đến khu thư viện.
Lựa chọn cho mình những cuốn sách yêu thích để tìm hiểu kiến thức và khám phá thế giới qua những cuốn sách.
Có lẽ đây là món quà đặc biệt mà họ nhận được từ trại giam.
Khi biết đọc, biết viết, nhiều phạm nhân đã tự viết thư cho người thân.
Đặc biệt những phạm nhân này tham gia phong trào viết thư, gửi lời xin lỗi.
Mà các trại giam phát động. Từng dòng thư sẽ gửi gắm được tâm tư, tình cảm của các phạm nhân.
Khi đã viết ra được tâm tư nguyện vọng của mình, đặc biệt là khi viết ra được lời xin lỗi.
Điều đó chứng tỏ họ đã nhận ra được lỗi lầm và sẽ có động lực để cải tạo.
Tìm ra con đường để trở về với gia đình, với xã hội, với cuộc sống lương thiện.
chăm lo đời sống tinh thần và chăm lo sức khỏe
Sống tinh thần và chăm lo sức khỏe cho các phạm.
Nhân có lẽ là hai lĩnh vực mà các trại giam đều rất chú trọng.
Khu khám chữa bệnh khang trang sạch sẽ, có đầy đủ trang thiết bị để phục vụ các phạm nhân bị bệnh.
Ban ngày cũng như đêm, bất cứ lúc nào cũng có các bác sĩ sẵn sàng cấp cứu.
Đối với các phạm nhân không may mắc bệnh hiểm nghèo dẫn đến tử vong.
Thì đây chính là nơi họ sẽ được làm ma theo đúng phong tục tập quán của người Việt Nam.
Một số phạm nhân thì ở vùng sâu vùng xa không có nơi nương tựa, gia đình khó khăn.
Thì là trại xây một cái nhà níu xác để đưa phạm nhân sau khi mất sang bên nhà níu xác.
Sau đó trại làm ma theo cái phong tục tập quán của địa phương và của dân tộc Việt Nam.
Nói chung là tất cả các phạm nhân sau khi được mai táng thì an táng tại nghĩa trang của phân trại.
Của trại ở ngoài khu vực đơn vị ngoài kia.
Những phạm nhân xấu số không có gia đình, người thân, không nơi nương tựa, được an táng tại khu nghĩa địa của trại giam.
Khi sống, họ là những con người lầm lỗi. Nhưng khi nhắm mắt xuôi tay trở về với đất mẹ, họ vẫn được an táng theo đúng phong tục truyền thống.
Mặc dù không gia đình, không người thân, bị gia đình bỏ rơi, thì những phạm nhân xấu số này vẫn được an nghỉ bên những người bạn tù.

Hàng năm vào các dịp lễ Tết Thanh Minh, các đội tự quản tổ chức lễ thăm viếng như một sự quan tâm, động viên, an ủi linh hồn phạm nhân xấu số.
từ những sự quan tâm đời thường như vậy cán bộ trại giam đã giúp cho các phạm nhân có thêm niềm tin yên tâm cải tạo
Những sự quan tâm đời thường như vậy, cán bộ trại giam đã giúp cho các phạm nhân có thêm niềm tin, yên tâm cải tạo.
Để các phạm nhân thực hiện tốt hơn các nội quy, quy định pháp luật thì việc củng cố phát huy vai trò tự quản của phạm nhân luôn được các phân trại quan tâm.

Họp bình xét, đánh giá tình hình hoạt động, trong đó phân loại rõ tự quản hoạt động tốt, khá, trung bình và tự quản hoạt động kém.
Số phạm nhân tự quản hoạt động kém được tổ chức nhắc nhở uốn nắn chấn chỉnh, nếu còn tiếp tục yếu kém sẽ thay thế.
Cùng với đó là liên tục tổ chức các buổi văn hóa văn nghệ, thể dục thể thao cho phạm nhân, được trại giam duy trì thường xuyên.
Tạo mục đích cho phạm nhân tự rèn luyện bản thân, nâng cao sức khỏe, có trí tuệ, có sáng kiến, yêu đời, yêu cuộc sống, quên đi những mặc cảm tội lỗi.
Cùng thúc đẩy nhau thi đua cải tạo tiến bộ.
Các hoạt động văn nghệ này thì sẽ giúp cho các phạm nhân có rất nhiều những cái lợi ích, ví dụ như là về văn hóa tinh thần.
Về những nhận thức.
Được rõ hơn về tinh thần lạc quan, yêu đời và những gì mà mình hướng tới về tương lai và tự tin hơn trong cuộc sống.
Và cảm thấy rằng là khi vào đây mình cũng có thể hòa đồng với một cái cuộc sống mới và mình có thể hướng tới về tương lai.
Đã có rất nhiều những người trở về hoàn lương hướng thiện từ trại giam Phú Sơn 4. Họ hòa nhập cộng đồng, làm các công việc hướng thiện khác nhau.
Chị Đinh Thị Ngọc phải thụ án hơn 10 năm tù về tội buôn bán chất cấm, khi trở về làm lại cuộc đời với nhiều bỡ ngỡ, mặc cảm.
Quyết tâm hoàn lương, chị cùng người em gái mở quán phở gà.
Quán phở gà của chị rất đông khách. Tưởng rằng hơn 10 năm trong trại, chị sẽ khó hòa nhập với xã hội. Thế nhưng với sự quyết tâm, chị đã làm được.

còn đây là ông hồ đình tuấn ông cũng thi hành án trong trại giam phú sơn bốn mười tám năm vì tội chiếm đoạt tài sản

Kỹ năng sống, kỹ năng tìm việc, kỹ năng tái hòa nhập cộng đồng để cho họ có một cái niềm tin khi mà họ trở về với gia đình và cộng đồng xã hội.
Họ tránh cái tái phạm sau này.